Còn tại tỉnh Thái Bình, cũng trong sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đã bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép ma túy đá.
Vào 10 giờ 30 phút ngày hôm nay tại khu vực đường Trần Thái Tông, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình.
Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Bình bắt quả tang Đỗ Thị Loan.
Sinh năm 1982, trú tại số nhà 30/25, phường Chợ Chuối, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp trên người đối tượng, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 120 gram ma túy đá.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Đỗ Thị Loan khai nhận đã vận chuyển số ma túy trên từ Hải Phòng.
Về Thái Bình để tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.